Năm 2015, tại ngõ 5 phố Đoàn Trần Nghiệp, phường Trần Đăng Ninh, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đã xảy ra vụ cháy nổ lớn, làm sập 3 ngôi nhà liền kề, khiến một người tử vong tại chỗ và 3 người bị thương.
Sau đây là những hình ảnh mà phóng viên chúng tôi từ hiện trường truyền về.
Khoảng 20 giờ ngày 14 tháng 10 năm 2015, người dân ở ngõ 5 phố Đoàn Trần Nghiệp, phường Trần Đăng Ninh, thành phố Nam Định hoảng hốt khi nghe xảy ra một tiếng nổ lớn làm rung chuyển khu vực.
Ngay sau tiếng nổ, người dân ngõ số 5 chạy ra ngoài thì thấy ba ngôi nhà liền kề là nhà số 13, số 15 và số 17 đổ sập, lửa bùng lên dữ dội.
Người dân khu vực đã đưa ba người tại hai ngôi nhà số 13 và 17 ra ngoài và gọi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
người dân khu vực đã đưa ba người tại hai ngôi nhà số mười ba và mười bảy ra ngoài và gọi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy
Được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ, 3 xe chữa cháy có mặt kịp thời, triển khai đưa người bị nạn đi cấp cứu, dập tắt đám cháy.
Ngay sau khi kiểm đếm sản phẩm, lực lượng chức năng sẽ tiến hành gửi mẫu sản phẩm này đi giám định các hóa chất độc hại có trong sản phẩm.
Song hành với đó, cơ quan công an sẽ tiến hành làm rõ các hành vi gian lận thuế đối với công ty cổ phần thương mại quốc tế Masco.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi những thông tin mới nhất về vụ việc đến quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Ban chỉ đạo 138 thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu vừa sơ kết 3 năm thực hiện mô hình tổ ngư dân tự quản về an ninh trật tự trên biển.
Qua 3 năm triển khai thực hiện, tổ ngư dân tự quản về an ninh trật tự trên biển đã phối hợp với các cơ quan chức năng làm tốt công tác phòng ngừa, phát hiện và đấu tranh ngăn chặn kịp thời các hành vi liên quan đến an ninh trật tự trên biển.
Cung cấp trên 100 nguồn tin có giá trị, đề xuất các cấp hỗ trợ cho ngư dân vay vốn, mở rộng sản xuất.
Với số tiền trên 6,5 tỷ đồng, thông báo về ngư trường, nguồn lợi thủy sản cho các thành viên, đồng thời giúp đỡ kịp thời các thành viên khi gặp sự cố tai nạn trên biển.
Từ đó đã hạn chế được thiệt hại rủi ro, chi phí và thời gian của bà con ngư dân, giúp việc đánh bắt đạt kết quả thuận lợi.
Thay vì áp dụng một lúc nhiều mô hình trồng chéo kém hiệu quả, toàn xã Bình Định chỉ thực hiện duy nhất một mô hình, khu dân cư tự quản, nhằm phát huy hiệu quả tình làng nghĩa xóm trong công tác giữ gìn an ninh trật tự, đảm bảo an toàn xã hội tại địa phương.
Thôn Hưng Đạo là địa bàn đầu tiên trong xã Bình Định thí điểm mô hình khu dân cư tự quản từ năm 2008.
Khoảng 15 hộ gia đình cùng ngõ hình thành nên một khu dân cư tự quản.
Mỗi người dân đều là một thành viên của mô hình. Nói chung là tình làng nghĩa xóm là ở gần nhau là có trách nhiệm hết. Là một cái thứ nhất, cái hai là.
Gia đình anh em tôi là ở vệ đường. Đấy, thường thường là có những cái vụ xô xát xảy ra, tai nạn chẳng hạn, thì trước hết là nếu như được biết ngay, phát hiện được ngay là cái trách nhiệm là phải bảo vệ hiện trường. Sau đó là cái công tác thiết thực nhất là báo cho an ninh xã. Thôn Hưng Đạo đã thành lập ra 11 tổ dân cư, mà lấy tổ dân cư làm cơ sở của cái sự gắn kết giữa các cái gia đình, giữa các khu xóm và đường rong các xóm để bảo đảm công tác.
Một mặt là phát triển với tình làng nghĩa xóm, mặt thứ hai bảo đảm cái an ninh trật tự, mặt thứ ba nó giữ được cái mối đoàn kết trong nhân dân để xây dựng cái thôn ngày càng phát triển.
Hiện xã Bình Định duy trì 98 khu dân cư tự quản.
Qua mô hình, phần lớn các vụ mâu thuẫn xích mích giữa các hộ dân đã được phát hiện sớm và tự hòa giải.
Khi có vụ việc, người dân tham gia tích cực vào công tác bảo vệ hiện trường, thu tang vật, phối hợp với công an xã vây bắt các đối tượng.
Vai trò của các khu dân cư tự quản đóng góp rất là tích cực cho công an xã Bình Định.
Họ đã cung cấp cho thông tin cho công an chúng tôi hàng nghìn lượt thông tin về các tình hình có liên quan đến an ninh trật tự.
Bên cạnh đó thì họ cũng phát huy cái vai trò tự quản, tự phòng và tự bảo vệ.
Từ việc đảm bảo an ninh trật tự, xã Bình Định đã lồng ghép mô hình khu dân cư tự quản để vận động tập hợp quần chúng trong nhiều hoạt động khác.
Không những bên cạnh cái lĩnh vực an ninh trật tự mà chúng tôi còn nhân ra ở nhiều lĩnh vực khác nữa.
Ví dụ như lĩnh vực là bảo vệ môi trường, rồi lĩnh vực tương thân tương ái, rồi lĩnh vực khuyến học khuyến tài, vân vân.
Thế thì cũng từ những cái khu dân cư tự quản này thì đã giúp cho Đảng, chính quyền địa phương làm tốt rất nhiều cái nhiệm vụ chính trị tại cơ sở.
Ba năm liền, xã Bình Định được Bộ Công an tặng cờ thi đua xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Nhưng tự hào hơn đối với người dân nơi đây, đó là từ mô hình phù hợp, họ đã đóng góp được sức mình trong việc đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương, góp phần xây dựng nông thôn mới.
Thưa quý vị, hiện nay toàn tỉnh Cà Mau có 27 vị trí sung yếu đất ven sông bị sạt lở với chiều dài gần 40 km.
Ba huyện Đầm Dơi, Nam Căn và Ngọc Hiển hiện có nhiều diện tích đất ven sông đang có nguy cơ sạt lở cao, ảnh hưởng trực tiếp đến tính mạng, đời sống, sản xuất của hơn 1.000 hộ dân nơi đây.
Tại tuyến bờ biển chạy dài từ đông sang tây thuộc các huyện Đầm Dơi, Nam Căn, Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau, tình trạng sạt lở diễn ra liên tục hàng năm, diễn biến phức tạp.
Hầu hết các vụ sạt lở thường diễn ra vào ban đêm nên người dân không trở tay kịp, tài sản mất chỉ trong khoảnh khắc.
Trong mùa mưa bão năm 2015, triều cường thường xuyên dâng cao ở vùng biển phía tây của tỉnh, kết hợp mưa rông và sóng với cường độ mạnh nên nhiều khả năng đai rừng phòng hộ khu vực này sẽ bị phá hủy.
Chưa kể sóng biển tác động trực tiếp vào thân đê, làm sạt lở đê biển Tây, gây nhiều khó khăn tốn kém trong việc xử lý khắc phục cũng như ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất sinh hoạt của nhân dân.
Địa phương đã đưa ra nhiều giải pháp để hạn chế thiệt hại cho người dân, nhưng hiệu quả mang lại vẫn chưa cao.
Trước mắt các ngành chức năng và chính quyền địa phương, cơ sở vận động các hộ dân sống ven sông di rời tài sản, nhà cửa đến nơi an toàn, không ngủ đêm ở ven sông, nhất là người lớn tuổi và phụ nữ trẻ em.
Đối với các hộ có nhà ở ven sông cần có biện pháp sẵn sàng đối phó với những tình huống xấu xảy ra.
Thời điểm trên, anh Vũ Hữu Hoang, 22 tuổi, quê Gia Lai, chạy xe máy biển số 81P5 10155 trên đường tỉnh lộ nạ 8.
Hướng từ cầu vượt Củ Chi về tỉnh Bình Dương. Khi gần đến cầu Phú Cường thì đâm vào đuôi xe tải biển số 61C 10063 đang đậu ven đường.
Anh Hoang cùng xe máy ngã xuống đường và tiếp tục va chạm với một xe tải biển số 60C 17233 từ phía sau chạy tới.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được làm rõ.
Vào khoảng 6 giờ sáng ngày 14 tháng 10 tại khu vực thôn 3 xã Thiện Hưng, Bù Đốp, tỉnh Bình Phước đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Xe múc đất đổ dốc mất lái lao sang lề đường bên trái rồi tông thẳng vào một nhà dân, sau đó mới dừng lại.
Vào thời điểm trên, chiếc xe múc đất do tài xế Trần Công Thái, 42 tuổi, chú xã Thiện Hưng, huyện Bù Đốp điều khiển.
Lưu thông trên đường DT 749 hướng từ cửa khẩu Hoàng Diệu về trung tâm hành chính huyện Bù Đốp.
Khi đến khu vực thôn 3 xã Thiện Hưng, do chạy với tốc độ khá cao, tài xế bất ngờ mất lái tông thẳng vào nhà dân là người Trần Thị Thanh Thúy.
Hậu quả ngôi nhà cấp 4 bằng gỗ bị nghiêng 30 độ, một số vật dụng trong nhà bị hư hỏng nặng, ước thiệt hại trên 20 triệu đồng.
Rất may thời điểm xảy ra vụ việc trên, bốn người trong gia đình chị Thúy đang ngủ phía sau nên không ai bị thương.
Đáng chú ý, trước đó vào tháng 5 năm 2015, vụ việc tương tự đã xảy ra khi một chiếc xe ben do chính lái xe Thái điều khiển cũng đã tông vào nhà bà Thúy.
Thường xuyên lưu thông ngược chiều dẫn đến nhiều vụ tai nạn giao thông liên tiếp.
Là tình trạng đáng diễn ra tại giao lộ giữa quốc lộ 13 và đường Đinh Bộ Lĩnh, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về tình trạng này.
Trục đường này có lượng phương tiện lưu thông rất đông đúc, thường xuyên ùn ứ vào những giờ tan tầm.
Tình trạng mất trật tự an toàn giao thông càng nghiêm trọng hơn khi người dân vô tư chạy ngược chiều dù đã có bảng cấm.
Nếu không đi ngược chiều, người dân phải đi đoạn đường vòng xa hơn để về đến nhà.
Chính vì vậy, vì sự thuận tiện của cá nhân mà người dân bất chấp những nguy hiểm có thể xảy ra cho bản thân và những phương tiện lưu thông khác. Người ta qua đi ngược chiều là người ta bất chấp.
Luật pháp biết rằng bản cấm người ta vẫn đi bình thường đó, nhưng mà nói thẳng mấy anh giao thông cũng không có giải quyết gì được. Là lý do sao? Quá đông, mấy ảnh không có cách nào mà làm hết cái công tác được của mình hết. Quá đông mà số lượng qua một lần mười mấy chiếc mà làm sao lý do nào anh bắt được cho kịp, bỏ chiếc này bắt chiếc kia đâu có được. Đó là tôi thấy như vậy đó. Trước tình trạng này, lực lượng cảnh sát giao thông tại đây đã triển khai lực lượng tuần tra, kiểm soát, xử phạt hành chính và tạm giữ phương tiện những người vi phạm.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên thì khi có lực lượng chức năng chốt chặn, người dân sẽ tắt máy xuống xe dẫn bộ, đi qua trạm rồi sau đó nổ máy tiếp tục di chuyển. Địa bàn đơn vị đảm trách.
tuy nhiên theo ghi nhận của phóng viên khi có lực lượng cảnh sát giao thông tại đây đã triển khai lực lượng tuần tra kiểm soát xử phạt hành chính và tạm giữ phương tiện những người vi phạm
Truyền là công tác quan trọng nhất, thường xuyên tuyên truyền với các cơ quan doanh nghiệp, học sinh cũng như bến xe. Khi vắng bóng cảnh sát giao thông, nhiều phương tiện.
Tiếp tục di chuyển ngược chiều trên tuyến này. Thực tế này cho thấy có không ít người dân lưu thông qua tuyến này có ý thức chấp hành luật giao thông kém.
Việc xử phạt của lực lượng chức năng cũng giống như bắt cóc bỏ dĩa, đâu lại vào đấy.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức hội nghị giao ban công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông 10 tháng năm 2015 và triển khai nhiệm vụ công tác trọng tâm trong những tháng cuối năm.
Trong 10 tháng, lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn toàn tỉnh đã phát hiện lập biên bản xử lý gần 76.000 trường hợp, phạt tiền nộp kho bạc hơn 105 tỷ đồng, tạm giữ gần 10.000 phương tiện.
Tai nạn giao thông giảm 8,1% số vụ so với cùng kỳ năm 2014, không để xảy ra ùn tắc giao thông và đua xe trái phép.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận làm rõ thêm những tồn tại, hạn chế trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Nguyên nhân gây tai nạn giao thông và đề xuất các giải pháp để nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong thời gian tới.
Từ nay đến cuối năm, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường sắt, đường thủy nội địa.
Nhất là các tuyến giao thông đường thủy trọng yếu, kiên quyết không để xảy ra tai nạn và ùn tắc giao thông, phấn đấu kiềm chế và làm giảm tai nạn giao thông.
Đang chờ thông quan để vận chuyển tiếp về Hà Nội và trưng bày tại trung tâm triển lãm Giảng Võ.
Toa tàu mẫu dài 20 mét có màu xanh lá cây, vỏ tàu được làm bằng inox 3M.
Tàu có kính chắn gió, kính cửa sổ ẩn có màu sẫm, họa tiết trang trí biểu tượng Khuê Văn Các ở giữa đầu tàu và tại các vị trí nổi bật.
Tàu mẫu mô phỏng tỷ lệ 1 trên 1 về hình dáng kết cấu nội ngoại thất.
Được biết, hiện nay Bộ Giao thông Vận tải đang làm việc với Trung tâm Triển lãm Giảng võ Hà Nội về vị trí đặt toa tàu với thời gian trưng bày dự kiến trong 2 tháng, từ ngày 20 tháng 10.